Tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh mới đây, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên cho rằng.
Một số quy định 5K như khoảng cách, không tập trung hiện khó phù hợp với bối cảnh hiện tại.
Ông đề nghị trong tình hình mới, Thành phố Hồ Chí Minh cần xem xét lại để hướng dẫn thực hiện quy tắc 5K phù hợp, mang tính khả thi.
Ngay khi quan điểm này được thông tin, đã nhận được sự quan tâm rất lớn từ phía cộng đồng mạng.
Và đã có rất nhiều quan điểm được đưa ra bình luận xung quanh vấn đề này.
Việc đi học trở lại và đi làm thì yêu cầu khoảng cách không tụ tập là rất khó thực hiện.
Ủng hộ quan điểm của Bí thư Nên.
Tỷ lệ ca nhiễm vẫn ở mức cao và hiệu quả bảo vệ của vaccine cũng chưa tuyệt đối.
Vậy nên vẫn nên duy trì theo khuyến cáo 5K là phù hợp.
Nếu tuân thủ đúng giữ khoảng cách, đeo khẩu trang, sát khuẩn tay thì xác suất lây truyền thấp hơn nhiều.
Tôi nghĩ vẫn cần khuyến khích điều này.
Theo tôi, 5K hiện tại nên khuyến khích người ta thực hiện chứ không mang tính bắt buộc.
Số ca bệnh mặc dù tăng rất nhiều nhưng mức độ nguy hiểm không còn đáng lo ngại.
Đã có rất nhiều quan điểm được cư dân mạng đưa ra để bàn luận xung quanh vấn đề.
Có cần điều chỉnh quy định 5K, khẩu trang, khử khuẩn, khoảng cách, không tụ tập, khai báo y tế.
Dưới góc độ người dân phòng chống dịch thì việc thực hiện tốt 5K là biện pháp hữu hiệu.
Để ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh và bảo vệ sức khỏe được tốt hơn.
Tuy nhiên, theo nhiều cư dân mạng cho rằng.
Trong lĩnh vực quản lý và thực hiện các chính sách.
Thì việc điều chỉnh quy định 5K là phù hợp với tình hình thực tiễn hiện nay.
Theo quan điểm của nhiều chuyên gia y tế.
Covid-19 là bệnh truyền nhiễm lây theo đường hô hấp, theo giọt bắn.
Và vẫn có nguy cơ lây cao khi tiếp xúc gần trong môi trường kín, đám đông.
Bên cạnh đó, hiệu quả bảo vệ phòng lây nhiễm của vaccine chưa cao.
Và COVID-19 hiện chưa có thuốc điều trị đặc hiệu.
Nên 5K là các biện pháp dự phòng cá nhân vô cùng hiệu quả.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Văn Dũng.
Trưởng khoa y tế công cộng.
Đại học Y Dược Tp Hcm.
Thông điệp 5K vốn là khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Hiện WHO vẫn duy trì khuyến cáo này.
Trong bối cảnh biến chủng Omicron đang chiếm ưu thế.
Từng biện pháp mang lại hiệu quả nhỏ.
Nhưng tổng hợp lại sẽ hạn chế dịch lây lan.
Do đó thực hiện được càng nhiều khuyến cáo sẽ càng tốt.
Bên cạnh ý kiến đồng tình với quan điểm của các chuyên gia y tế.
Cũng có không ít ý kiến cư dân mạng cho rằng.
Việc nhìn thẳng vào thực tế để đánh giá.
Và đưa ra các chính sách phù hợp.
Vừa chống dịch, vừa tạo thuận lợi cho cuộc sống bình thường mới.
thích ứng an toàn với dịch là rất cần thiết.
Và việc đưa thông điệp 5K vào cuộc sống.
Cần chuyển sang việc khuyến khích người dân thực hiện.
Tôi đề nghị duy trì thông điệp 5K và khuyến khích thực hiện.
Và không bắt buộc thực hiện trong quản lý.
Ý thức phòng chống dịch vẫn là điều quan trọng nhất.
Thông điệp chống dịch cứ phù hợp với hướng dẫn của WHO là được.
Biến chủng virus rất phức tạp.
Nên việc thực hiện các biện pháp chống dịch vẫn rất cần thiết.
Bạn nghĩ sao về quy định 5K trong tình hình hiện nay?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi.
Trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
@TruyềnHìnhCôngAn.